Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xuất khẩu chè năm 2019 tăng kỷ lục so với năm 2018.
Theo đó, xuất khẩu chè năm 2019 ước đạt 136.000 tấn và 235 triệu đô la Mỹ.
Tăng 6,8% về khối lượng và tăng 13,5% về giá trị so với năm 2017.
Pakistan, Đài Loan, Trung Quốc, Nga và Indonesia vẫn tiếp tục là năm thị trường lớn nhất của chè Việt Nam.
Chiếm 77,4% tổng giá trị xuất khẩu của Việt Nam.
Điểm nhấn của xuất khẩu chè trong năm 2019 là sự tăng trưởng mạnh về giá trị xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Cụ thể, tính đến tháng 11 năm 2019, xuất khẩu chè của Việt Nam sang Trung Quốc đã đạt 7,6 nghìn tấn.
Tương đương 22,7 triệu đô la Mỹ, giảm 28,4% về lượng nhưng tăng tới 24,9% về giá trị so với tổng 11 tháng năm 2018.
Đáng chú ý, giá chè xuất khẩu bình quân sang Trung Quốc trong 11 tháng năm 2019 đạt khoảng
Hai usd một tấn, tăng tới 74,3% so với cùng kỳ năm 2018.